Thượng tướng Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, là một trường hợp đặc biệt, một nhà chiến lược chính trị và quân sự xuất sắc, tấm gương tiêu biểu về người cộng sản tâm huyết.
Ông lãnh đạo Đảng và đất nước ở một giai đoạn đầy biến động khi chuyển giao thiên niên kỷ và đã có những đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng vĩ đại của Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu là một tấm gương tiêu biểu về người cộng sản gần gũi, giản dị, luôn giữ vững khí tiết, phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Ở cương vị công tác nào.